Ban Chấp hành Trung ương Đảng kêu gọi, trong giai đoạn lịch sử vinh quang này của Tổ quốc, mỗi cán bộ, đảng viên cũng như toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta phải có tinh thần chiến đấu cao, dũng cảm phi thường, phải có chí khí anh hùng và quyết tâm rời non lấp biển, đạp bằng bất cứ trở lực nào, hoàn thành bất cứ nhiệm vụ nào, đánh bại bất cứ kẻ thù nào.
Tháng 1 năm 1967, hội nghị lần thứ 13 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã ra nghị quyết về đẩy mạnh đấu tranh ngoại giao, chủ động tiến công địch, phục vụ sự nghiệp chống Mỹ cứu nước của nhân dân.
Ta tháng 1 năm 1968, theo dõi và chỉ đạo cuộc chiến đấu của quân và dân ta ở miền Nam, sự chuyển biến to lớn của tương quan lực lượng so sánh giữa ta và địch. Hội nghị lần thứ 14 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng nhận định, chúng ta đang đứng trước triển vọng và thời cơ chiến lược lớn. Ta đang ở thế thắng, thế chủ động và thuận lợi, địch đang ở thế thua, thế bị động và khó khăn. Tình hình ấy cho phép ta chuyển cuộc chiến tranh cách mạng.

Cùng quý báu. Ngày 9 tháng 9 năm 1969, tại quảng trường Ba Đình, đồng chí Lê Duẩn, Bí thư thứ nhất Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã đọc bản di chúc của người và điếu văn của Trung ương.
Trong đó có 5 lời thề sắt son của toàn Đảng, toàn dân ta quyết thực hiện những lời căn dặn của người trước lúc đi xa.
Năm 1974 ở miền Nam, quân ta liên tiếp đánh bại các cuộc hành quân lấn chiếm của địch, thực hiện chiến lược tiến công, miền Bắc tích cực khôi phục kinh tế và chi viện mạnh mẽ cho miền Nam.
Ngụy quân, ngụy quyền suy yếu nghiêm trọng.
Trong bối cảnh đó, Bộ Chính trị đã hạ quyết tâm chớp thời cơ để giải phóng miền Nam trong năm 1975.
Nghị quyết lịch sử của Bộ Chính trị năm 1974 và đầu năm 1975 là một điển hình của tư duy cách mạng khoa học và sáng tạo lớn, dẫn dắt quân và dân ta đến đại thắng mùa xuân năm 1975.
Cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân năm 1975 đã toàn thắng, miền Nam hoàn toàn được giải phóng.
Non sông thu về một mối. Thống nhất đất nước vừa là nguyện vọng tha thiết bậc nhất của nhân dân cả nước, vừa là quy luật khách quan của sự phát triển cách mạng Việt Nam, của lịch sử dân tộc Việt Nam.